Chỉ còn nốt hôm nay, Hà Nội sẽ chính thức nới lỏng giãn cách, thu hẹp phạm vi khoanh vùng.
Vậy sau 21 tháng 9, ra vào thành phố cần giấy tờ gì? Quý vị hãy thật lưu ý thông tin này.
Ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, hiện tại Hà Nội đang có những điều chỉnh.
Trong biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng linh hoạt, kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Tại các chốt cửa ngõ thủ đô, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo lực lượng thanh tra kiểm tra kỹ lưỡng.
Khi quét mã, các phương tiện và người lái nếu giấy tờ hợp lệ sẽ được qua ngay chốt.
Nếu giấy tờ không đúng quy định thì kiên quyết yêu cầu quay đầu.
Ông Viện cũng cho biết, nếu sau ngày 21 tháng 9, Hà Nội nới lỏng một số hoạt động, dịch vụ.
Thì đơn vị cũng tập trung xây dựng phương án để mở lại các loại hình vận tải hành khách công cộng và liên tỉnh.
Theo từng giai đoạn, phù hợp với các quy định về kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố sẽ tạo điều kiện cho người lao động trở lại thành phố làm việc trên cơ sở tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Trong đó, người ở tỉnh thành khác vào Hà Nội làm việc, lao động trong các cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Được phép hoạt động thì cần phải có giấy xác nhận của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Bên cạnh giấy tờ theo quy định, người dân cần phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đang xây dựng bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt sau khi thành phố nới lỏng giãn cách kể từ ngày 21 tháng 9 tới đây.
Việc này cũng góp phần giúp cho người lao động tại các xí nghiệp xe buýt được quay trở lại làm việc, ổn định cuộc sống.
Theo một cán bộ của Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, ngày đầu tuần làm việc ngày hôm nay 20 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông được tăng cường để điều tiết, tránh ùn ứ của các phương tiện đi lại trong các giờ cao điểm.
Sau ngày 21 tháng 9, khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản chỉ đạo mới, Phòng Cảnh sát Giao thông và các lực lượng công an sẽ thực hiện và có công tác kiểm soát giao thông mới.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục thực hiện theo văn bản chỉ đạo của thành phố.
Hiện tại, 23 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở cửa ngõ thủ đô vẫn được duy trì.
Ngoài ra còn có 12 tổ cơ động mạnh tăng cường công tác kiểm tra xử lý nghiêm.
Triệt để các hành vi vi phạm về phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các vi phạm pháp luật khác.
Tại các chốt kiểm soát cửa ngõ này, lực lượng chức năng vẫn đang áp dụng kiểm soát người ra vào thành phố.
Theo văn bản số 2434 của Ubnd tp Hà Nội.
Người ra và vào Hà Nội đều phải có giấy tờ tùy thân.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Và giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ, công vụ và chống dịch.
Đối với cán bộ nhân viên người lao động có địa chỉ thường trú tại Hà Nội làm việc trên địa bàn tỉnh thành phố khác.
Khi qua chốt kiểm soát cả chiều đi lẫn chiều về đều phải xuất trình giấy xác nhận là cán bộ công nhân.
Người lao động của cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, thành phố đó.
Và giấy xác nhận của chính quyền nơi cư trú tại Hà Nội theo mẫu.
Đối với người ở tỉnh thành phố khác đưa đón bệnh nhân khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội, lễ tang, đi sân bay Nội Bài để công tác.
Kể cả người đưa đón cần phải xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm PCR âm tính, hộ chiếu, vé máy bay.
Đối với bệnh nhân vào Hà Nội khám bệnh và xuất viện ra khỏi Hà Nội phải có hồ sơ bệnh án hoặc giấy ra viện.
Lịch trình vào ra, địa điểm xuất phát, nơi đến để kiểm soát quá trình tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố.
Đối với các trường hợp người dân đi ra khỏi thành phố trước ngày 24 tháng 7 năm 2021.
Thời điểm ban hành chỉ thị số 17 muốn quay trở lại Hà Nội.
Các trường hợp người buôn bán hàng hóa thiết yếu từ các địa phương, tỉnh thành khác vào Hà Nội.
Cần phải chuẩn bị căn cước công dân, các loại giấy tờ chứng minh việc buôn bán, giấy xét nghiệm PCR âm tính có giá trị trong vòng 3 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo từ 12 h ngày 16 tháng 9.
Quận, huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 6 tháng 9.
Thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 của thành phố Hà Nội được nới lỏng giãn cách xã hội.
Mở lại một số hoạt động kinh doanh.
Tại 19 quận huyện vùng xanh này, cơ quan chức năng không kiểm soát giấy đi đường của người tham gia giao thông.
Cũng từ chiều 16 tháng 9, 39 chốt trực của Công an thành phố Hà Nội đã được dỡ bỏ, không kiểm soát giấy đi đường ở vùng xanh.
Chức năng vẫn đang áp dụng kiểm soát người ra vào thành phố theo văn bản số 2434 của Ubnd tp Hà Nội.
Người ra và vào Hà Nội đều phải có giấy tờ tùy thân.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày và giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ, công vụ và chống dịch.
Đối với cán bộ nhân viên người lao động có địa chỉ thường trú tại Hà Nội làm việc trên địa bàn tỉnh thành phố khác.
Khi qua chốt kiểm soát cả chiều đi lẫn chiều về đều phải xuất trình giấy xác nhận là cán bộ, công nhân, người lao động của cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, thành phố đó.
Và giấy xác nhận của chính quyền nơi cư trú tại Hà Nội theo mẫu.
Đối với người ở tỉnh thành phố khác đưa đón bệnh nhân khám chữa bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lễ tang đi sân bay Nội Bài để công tác, kể cả người đưa đón cần phải xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm PCR âm tính, hộ chiếu, vé máy bay.
Đối với bệnh nhân vào Hà Nội khám bệnh và xuất viện ra khỏi Hà Nội, phải có hồ sơ bệnh án hoặc giấy ra viện.
Lịch trình vào ra, địa điểm xuất phát, nơi đến để kiểm soát quá trình tham gia lưu thông trên địa bàn thành phố.
Đối với các trường hợp người dân đi ra khỏi thành phố trước ngày 24 tháng 7 năm 2021, thời điểm ban hành chỉ thị số 17.
Muốn quay trở lại Hà Nội, các trường hợp người buôn bán hàng hóa thiết yếu từ các địa phương, tỉnh thành khác vào Hà Nội.
Cần phải chuẩn bị căn cước công dân, các loại giấy tờ chứng minh việc buôn bán, giấy xét nghiệm PCR âm tính có giá trị trong vòng 3 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo từ 12 h ngày 16 tháng 9.
Quận, huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 6 tháng 9, thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 của thành phố Hà Nội được nới lỏng giãn cách xã hội, mở lại một số hoạt động kinh doanh. Tại 19 quận huyện vùng xanh này, cơ quan

tại mười chín quận huyện vùng xanh này cơ quan chức năng không kiểm soát giấy đi đường của người tham gia giao thông